Những tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, đối tượng Hứa Văn Hiền, 38 tuổi, trú tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Trước đó trên đường Lê Duẩn, phường An Lạc, đội cảnh sát giao thông công an thị xã Buôn Hồ.
Phát hiện Hiền đang điều khiển xe tải có biểu hiện chở quá tải trọng nên ra hiệu lệnh dừng kiểm tra.
Kết quả cân tải trọng cho thấy xe tải do Hiền điều khiển vượt tải trọng cho phép hơn 70%.
Qua kiểm tra ma túy, tổ công tác phát hiện tài xế Hiền dương tính với chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra trên người đối tượng, công an thu giữ 11 gói. Như em giỏi nha.
Bên trong có chứa các cục chất rắn màu trắng nghi là ma túy.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận các gói trên là ma túy dạng heroin.
Hiền mua về cất giấu để sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh thông tin.
Đã tạm giữ phó.
Lâm Việt Tân sinh năm 2002, Lê Văn Điểm sinh năm 1993.
Trần Hữu Phát sinh năm 1989 và Nguyễn Hồng Phú sinh năm 2001.
Để điều tra mở rộng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, từ một cá nhân có tên là Phó Lâm Việt Tân.
Sử dụng căn cước công dân giả để mở tài khoản ngân hàng.
Cơ quan công an đã phát hiện một đường dây làm giả giấy tờ.
Với thủ đoạn rất tinh vi.
Theo lời khai của Tân, Tân được Lê Văn Điểm thuê sử dụng thẻ căn cước.
Công dân giả để đăng ký tài khoản ngân hàng.
Xong việc, Tân sẽ được trả công từ 700.000 đồng đến 1 triệu đồng một tài khoản.
Tại cơ quan công an, Điểm khai nhận được một đối tượng là Sunaka.
Chưa rõ lai lịch, thuê quản lý 7 nhân viên có tài khoản khác nhau.
Các nhân viên này có nhiệm vụ sử dụng thẻ căn cước công dân giả.
Để đăng ký tài khoản ngân hàng.
Cứ mỗi phi vụ thành công, Điểm được trả 1,2 triệu đồng một tài khoản.
Sau đó Điểm lại chi trả cho nhân viên cấp dưới và hưởng lợi 200.000 đồng một tài khoản.
Được biết, số căn cước công dân giả thu được đều do Trần Hữu Phát và Nguyễn Hồng Phú trực tiếp làm.
Từ tháng 3 cho đến thời điểm bị phát hiện, hai đối tượng này đã làm giả thành công.
Căn cước công dân giao cho khách, mỗi người được hưởng lợi khoảng 60 triệu đồng.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Một loạt các đối tượng mạo danh các hãng taxi lớn để hoạt động nhằm thu lợi bất chính.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi khách hàng và các doanh nghiệp uy tín.
Đã bị công an tp hcm làm rõ xử lý.
Một số tài xế taxi tham gia vào nhóm Zalo với mức phí 300.000 đồng một tháng.
Để được nhận thông tin khi khách đặt dịch vụ taxi.
Mỗi cuốc xe, tài xế phải trả cho quản trị viên nhóm 15% trên tổng số tiền cước khách hàng phải trả.
Để có được thông tin khách hàng, các quản trị viên đã lập nhiều trang web.
Sau đó chạy quảng cáo với từ khóa giả mạo thương hiệu các hãng taxi lớn.
Mục đích dẫn dụ khách gọi vào số điện thoại của các quản trị viên mạo danh.
Là nhân viên tổng đài các hãng taxi để thực hiện điều xe.
Từ kết quả đấu tranh, Công an tp Hồ Chí Minh đã xử phạt hai quản trị viên nhóm Zalo.
Mỗi người 15 triệu đồng về hành vi cung cấp thông tin, kinh doanh buôn bán hàng giả.
Hàng hóa, dịch vụ xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Hoặc hàng hóa dịch vụ cấm kinh doanh trên môi trường internet.
Một tài xế bị xử phạt 7,5 triệu đồng về hành vi thu thập, xử lý.
Và sử dụng thông tin của tổ chức khác mà không được sự đồng ý.
Hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg.
Từ miền Trung đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Duy Phương đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt giữ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng đã phối hợp.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Phương khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại trạm thu phí cao tốc Dầu Giây Phan Thiết.
Xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 16 bánh heroin.
Và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Bích Trâm, 44 tuổi.
Trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 16 chiếc điện thoại di động.
Cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ.
Đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Và có 25 đối tượng tham gia.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Đối tượng Phó Lâm Việt Tân, Lê Văn Điểm, Trần Hữu Phát và Nguyễn Hồng Phú.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Tạm giữ để điều tra mở rộng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, từ một cá nhân có tên Phó Lâm Việt Tân.
Sử dụng căn cước công dân giả.
Để mở tài khoản ngân hàng.
Cơ quan công an đã phát hiện một đường dây làm giả giấy tờ với thủ đoạn rất tinh vi.
Theo lời khai của Tân, Tân được Lê Văn Điểm thuê sử dụng thẻ căn cước công dân giả.
Để đi đăng ký tài khoản ngân hàng.
Xong việc, Tân sẽ được trả công từ 700.000 đồng đến 1 triệu đồng một tài khoản.
Tại cơ quan công an, Điểm khai nhận được đối tượng.
Sunaka chưa rõ thân nhân lai lịch.
Thuê quản lý 7 nhân viên có tài khoản khác nhau.
Các nhân viên này có nhiệm vụ sử dụng thẻ căn cước công dân giả.
Để đi đăng ký tài khoản ngân hàng.
Cứ mỗi phi vụ thành công, Điểm được trả 1,2 triệu đồng một tài khoản.
Sau đó Điểm lại chi trả cho nhân viên cấp dưới và hưởng lợi 200.000 đồng một tài khoản.
Mở rộng điều tra, công an quận Phú Nhuận đã xác định.
Số căn cước công dân giả thu được đều do Trần Hữu Phát và Nguyễn Hồng Phú trực tiếp làm.
Theo đó, từ tháng 3 năm 2023 đến thời điểm bị phát hiện.
Hai đối tượng đã làm giả thành công 40 căn cước công dân giao cho khách.
Mỗi người được hưởng lợi khoảng 60 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Qua vụ việc này, cơ quan công an cảnh báo.
Việc sản xuất, mua bán, tàng trữ, sử dụng căn cước công dân giả.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Các cá nhân sử dụng căn cước công dân giả sẽ sớm bị phát hiện.
Bởi lẽ căn cước công dân gắn chip giả không thể sử dụng được.
Vì khi giao dịch tại các cơ quan đơn vị ngân hàng.
Sẽ nhanh chóng bị phát hiện.
Bằng các thiết bị kiểm tra hoặc qua đối chiếu dữ liệu nhận dạng.
Người sử dụng với dữ liệu hình ảnh trong cơ sở dữ liệu.
Và khi đã bị phát hiện thì sẽ lập tức bị bắt giữ.
Và phải chịu hành phạt rất nghiêm khắc của pháp luật.
Thưa quý vị, liên tiếp những vụ cháy nổ xảy ra thời gian qua.
Đã gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và tài sản.
Và để chủ động ứng phó xử lý với các tình huống cháy nổ.
Tai nạn sự cố xảy ra.
Công an tỉnh Ninh Bình.
Tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền về phòng cháy cho người dân.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tại khu công nghiệp Văn Phong, huyện Nho Quan.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tình huống giả định là khoảng 15 giờ ngày 12 tháng 10.
Tại phía tây nhà kho nguyên phụ liệu và văn phòng của một công ty.
Thuộc khu công nghiệp Văn Phong xảy ra cháy.
Nguyên nhân là do hệ thống điện bị sự cố chập cháy.
Tuy nhiên, hệ thống báo cháy và chữa cháy tự động gặp sự cố đang sửa chữa.
Đám cháy tỏa ra nhiệt lượng lớn, khói và khí độc nhiều.
Bao trùm toàn bộ nhà kho, gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Ban lãnh đạo công ty cũng chỉ thị tới tất cả các bộ phận ban ngành.
Trong công ty là phải phối hợp nghiêm, nghiêm chỉnh.
Và chặt chẽ với lại các cơ quan chức năng.
Đồng thời thì các bộ phận, các chủ quản của bộ phận và các cán bộ.
Cũng như là trợ lý của các bộ phận đều tiến hành họp.
Và triển khai các cái phương án cũng như là những cái.
Hướng dẫn nội dung tới tất cả các thành viên ở trong bộ phận của mình đều được biết.
Và xác nhận với mọi người là biết nắm bắt được rõ ràng.
Về cái hoạt động tập huấn lần này.
Và để mọi người có được những cái sự chuẩn bị.
Cũng như là có được những cái phương án để phối hợp khi mà có hiệu lệnh.
Là có thể thực hiện ngay cái phương án di rời cũng như là sơ tán.
Phương án diễn tập huy động 450 người, 22 phương tiện chữa cháy.
Xe cứu nạn cứu hộ, xe chuyên dùng và các trang thiết bị vật tư, hóa chất.
Của các lực lượng chức năng.
Các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh với sự chủ động linh hoạt khẩn trương.
Lực lượng chữa cháy của công ty và địa phương đã triển khai các biện pháp chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ ban đầu, đồng thời điện báo cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Đám cháy đã được dập tắt kịp thời, không để cháy lớn cháy lan.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Thế thì để có được cái kết quả diễn tập như hôm nay thì đối với lại chúng tôi.
Cái thứ nhất là chúng tôi cũng đã khảo sát, phối hợp với lại các cái đơn vị.
Để tiến hành khảo sát, xây dựng phương án một cách chi tiết, cụ thể.
Trên cơ sở cái yêu cầu về chiến thuật, kỹ thuật đối với công tác chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ với một cái khu vực nhà xưởng rộng lớn, với lượng công nhân đông.
Trong ca làm việc thì chúng tôi đã đưa ra các chiến thuật kỹ thuật phù hợp.
Bên cạnh công tác diễn tập cứu nạn cứu hộ khi xảy ra cháy lớn.
Tại các công ty, khu công nghiệp, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ còn tổ chức tập huấn cho người dân, các hộ kinh doanh.
Về vấn đề phòng cháy nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng cháy chữa cháy ở công an huyện và công an thị trấn.
Xuống đây là hướng dẫn cho tất cả các tổ liên gia này.
Thứ nhất là lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy cho 5 nhà ở xung quanh đây.
Và dán những cái biển báo này để khi có cháy, sự vụ cháy.
Thì sẽ điện cho công an thị trấn và công an huyện.
Các anh cũng thường xuyên xuống kiểm tra và nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Về tổ liên gia thì là các cán bộ phụ trách địa bàn và công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì thường xuyên kiểm tra định kỳ từ phương tiện chữa cháy.
Và kiến thức cơ bản của các thành viên trong tổ liên gia.
Chủ yếu dựa trên phương châm là chữa cháy tại chỗ.
Kịp thời phát hiện và xử lý ngay từ lúc ban đầu.
Tránh để cháy lây lan ra diện rộng.
Trong thời gian tới, lực lượng công an quyết liệt kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn toàn tỉnh, rà soát lại các phương án, lực lượng, phương tiện.
Để bổ sung và thay thế, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Tuy nhiên, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vẫn rất cần sự vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa của các cấp, các ngành.
Nhất là vai trò ý thức của mỗi người dân trong phòng chống giặc lửa.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của mỗi người, mỗi nhà và toàn xã.